Hàng năm, người làng đúc đồng Phước Kiều, xã Điện Phương, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam lại tổ chức lễ giỗ tổ nghề đúc đồng.
Nhằm tri ân các bậc tiền nhân đã khai mở làng nghề và cầu mong cho làng nghề luôn đỏ lửa để tiếp nối mạch nguồn nghề tổ.
Làng nghề đúc đồng Phước Kiều có lịch sử hình thành vào đầu thế kỷ thứ 17, dưới thời chúa Nguyễn Hoàng, tồn tại và phát triển hơn 400 năm qua.
Làng đúc đồng Phước Kiều thuở sơ khai chủ yếu rèn đúc binh khí, súng đạn và những vật phẩm phục vụ cho các sinh hoạt lễ nghi thờ cúng.
Theo thời gian, làng đúc Phước Kiều nổi tiếng với nghề đúc cồng, chiêng nhờ kỹ thuật pha chế đồng và thẩm âm độc đáo.
Các sản phẩm của làng đã góp phần gìn giữ và bảo tồn không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên đã được UNESCO vinh danh.
các sản phẩm của làng đúc đồng phước kiều đã được unesco vinh danh và bảo tồn không gian văn hóa cồng chiêng tây nguyên đã được unesco vinh danh
Có trọng lượng hàng tấn đồng. Chính vì thế, nhiều thế hệ nghệ nhân của làng nghề đúc đồng Phước Kiều vẫn giữ được ngọn lửa cho làng nghề. Hiện tại là chúng tôi cũng đã áp dụng về vấn đề là các công nghệ, chẳng hạn như công nghệ sáp, công nghệ silicon, công nghệ mẫu chảy để chúng tôi làm những.

Khoảng 80 lao động, sản phẩm của làng nghề đã có chỗ đứng vững chắc trên thị trường. Chính vì thế, ngọn lửa của nghề tổ không bao giờ tắt nơi đây.